Trị tại bệnh viện Chợ Rẫy. Khán giả, bạn bè, đồng nghiệp vẫn cầu mong có phép màu giúp chị vượt qua cơn bệnh này. Chiều ngày 28 tháng 9, tiến sĩ bác sĩ Trương Dương Tiến, trưởng khoa hồi sức cấp cứu khu D bệnh viện Chợ Rẫy, kể lại quá trình điều trị tích cực cho ca sĩ tại bệnh viện.
Bác sĩ Tiến cho biết, bệnh nhân Phi Nhung được chuyển đến khoa hồi sức cấp cứu khu D Bệnh viện Chợ Rẫy lúc 21 h 33 phút ngày 26 tháng 8 năm 2021 trong tình trạng sốc, tụt huyết áp, thở máy.
Ngay khi nhập viện, bệnh nhân đã được lọc máu tích cực, tối ưu máy thở và theo dõi.
Đến ngày 5 tháng 9, tình trạng bệnh nhân có cải thiện tích cực. Bệnh nhân tỉnh, hiểu và thực hiện được y lệnh của bác sĩ.
Có những thời điểm, bác sĩ quyết định chuyển mốt thở để giúp bệnh nhân tập thở và cai máy thở.
Tuy nhiên, đến đêm ngày 6 tháng 9, bệnh nhân bị tràn khí màng phổi hai bên, chuyển biến xấu, nguy kịch tưởng như không qua khỏi.
Ngày 7 tháng 9, sau khi hội trần, bệnh nhân được phẫu thuật màng phổi hai bên và đặt ECMO.
Sau can thiệp, tình trạng bệnh nhân có cải thiện lên, tuy nhiên màng phổi bên phải của bệnh nhân vẫn tràn khí và chảy máu.
Vào chiều ngày 24 tháng 9, ekip điều trị quyết định phẫu thuật để cầm máu và giải quyết tình trạng tràn khí màng phổi phải cho bệnh nhân.
Kết quả giải phẫu ghi nhận mô phổi trong phổi có hai kén bị vỡ, mô phổi đã bị hoại tử giải rác nhiều nơi.
Bác sĩ tiến hành cắt kén và tiến hành cầm máu, nhưng tình trạng mô phổi bị đông đặc và hoại tử.
Cùng nhiều vị trí rất khó cầm máu.
Ekip điều trị quyết định làm xẹp mô phổi phải để phổi nghỉ ngơi hơn một ngày mới bắt đầu cho thông khí trở lại.
Đến đêm ngày 27 tháng 9, bệnh nhân bắt đầu trở nặng và tụt huyết áp. Các bác sĩ đã nỗ lực hồi sức cho bệnh nhân đến sáng ngày 28 tháng 9.
Đến trưa ngày 28 tháng 9, bệnh nhân bắt đầu yếu dần, tim đập rời rạc, các chỉ số sinh tồn giảm dần và đã trút hơi thở cuối cùng vào buổi trưa cùng ngày.
Ca sĩ Phi Nhung phải trải qua hai cuộc phẫu thuật phổi.
Trước khi qua đời do Covid-19.
Dù đã trang bị đồ bảo hộ cẩn thận, nhưng điều không may đã xảy đến với Phi Nhung. Cô bất ngờ nhiễm Covid-19 mà không rõ nguồn lây.
Trước khi nhập viện điều trị, Phi Nhung là một trong những nghệ sĩ tích cực với công tác thiện nguyện.
Theo hồ sơ bệnh án, Phi Nhung được chẩn đoán gặp biến chứng nặng của COVID-19, đông đặc phổi và hoại tử một phần phổi.
Kèm theo hội chứng cơn bão cytokine, suy đa cơ quan.
Hội chứng cơn bão cytokine là hiện tượng hệ miễn dịch cơ thể.
Phản ứng quá mức, giải phóng ồ ạt cytokine gây viêm, khiến các cơ quan nội tạng suy kiệt, gây ảnh hưởng trực tiếp đến các phủ tạng.
Dù cũng được điều trị ECMO và với sự nỗ lực tối đa của các y bác sĩ, nhưng Phi Nhung không vượt qua được cơn bạo bệnh này.
Trước khi mắc Covid-19, Phi Nhung tham gia vào một số bếp ăn từ thiện tại tp hcm.
Trong quá trình làm việc, nữ ca sĩ có tiếp xúc gần với vài ca f.
Vì dương tính với SARS-CoV-2, nữ ca sĩ phải hủy chuyến bay.
Và một show diễn ở Mỹ vào ngày 22 tháng 8.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi cũng rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.